Sát điều tra công an thành phố Huế đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam các đối tượng để xử lý nghiêm trước pháp luật. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, từ các vụ cậy cửa nhà dân trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn.
Chỉ sau một thời gian ngắn xác lập chuyên án truy xét.
Công an huyện Đắk Rấp, tỉnh Đắk Nông đã phá thành công chuyên án.
Bắt giữ nhóm 4 đối tượng chuyên cậy cửa vào nhà dân trộm cắp tài sản.
Thu giữ nhiều tài sản có giá trị trả lại cho người dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên INTV tỉnh Đắk Nông.
Đầu tháng 6 năm 2016, lợi dụng lúc gia đình anh Huỳnh Hữu Hoàng.
Ở thôn 3, xã Quảng Tín, huyện Đắk Rấp đi làm rẫy ở xa.
Ngay giữa ban ngày, các đối tượng đã cậy cửa đột nhập vào nhà anh.
Và bố đẻ của anh Hoàng ở gần đó trộm 8 chỉ vàng, 10 triệu đồng tiền mặt.
Cùng nhiều tài sản có giá trị khác.
Trong khi em này rẫy làm ở xa thì trong Đắk Ngo xa lắm, đây vô đó cả 20 cây số.
Đi cũng hai vợ chồng đi làm sáng đi chiều về, nhà cũng khóa cửa cẩn thận vậy.
Nhưng mà trộm nó vẫn vô nó lấy đồ của em, vô nó lấy tivi, đầu đĩa, âm ly.
Với 10 triệu, 24 chỉ vàng nhẫn.
Nhận được thông tin, công an huyện Đắk Rấp phối hợp với lực lượng công an các xã.
Thị trấn xác lập chuyên án truy xét đấu tranh với loại tội phạm này.
Qua quá trình xác minh, công an huyện Đắk Rấp đã làm rõ nhóm trộm cắp tài sản nói trên.
Đồng thời thực hiện bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Tú, Nguyễn Bảo Thành.
Nguyễn Quy Thanh và Dương Văn Tuân cùng trú tại xã Đắc Ru, huyện Đắk Rấp.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Thấy nhà lầu đóng cửa, không người nhà, không người ở.
Nhóm bị can đã dùng xe ben tua vít bẻ khóa.
Chui vào trộm cắp tài sản rồi bán kiếm tiền tiêu xài.
Bước đầu, các đối tượng khai nhận để có tiền tiêu xài.
Chúng đã rủ nhau mang một số dụng cụ đi trộm cắp tài sản.
Lợi dụng lúc người dân vắng nhà, các đối tượng đã thực hiện trót lọt.
ít nhất năm vụ trộm cấp tài sản
Năm vụ trộm cắp tài sản tỉnh Đắk Nông và Bình Phước.
Với tổng số tài sản lên đến trên 100 triệu đồng.
Được biết, đối tượng Tuân từng có 3 tiền án về tội hủy hoại tài sản.
Và trộm cắp tài sản. Tú có một tiền án về tội hủy hoại tài sản.
Từ lời khai của các đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Rấp.
Thu giữ nhiều tài sản trao trả lại cho bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Lắk cũng mong là.
Ngoài cái công tác của nghiệp vụ cũng như công tác xã hội của công an huyện Đắk Lấp.
Cũng mong là các tổ chức ban ngành, các chính quyền địa phương.
Tuyên truyền rộng rãi cho quần chúng nhân dân nêu cao cảnh giác.
Biết được các phương thức, thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm để cùng với.
Quay trở lại với thời tiết tại các tỉnh phía Bắc.
Trong 2 ngày tới, khu vực phía Tây Bắc Bộ đêm và sáng nhiều mây.
Có mưa rào rải rác và có nơi có dông, trưa chiều trời nắng.
Phía đông nam có nơi có nắng nóng.
Sang đến ngày 29, mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Cần đề phòng khả năng có tố lốc và gió giật mạnh. Nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 34 độ.
Đối với khu vực phía Đông Bắc Bộ, do hoạt động của đới gió Đông Nam nên trời nhiều mây.
và có mưa rào vào sáng sớm. Ban ngày có nắng gián đoạn.
Đáng lưu ý là khoảng ngày 29, ngày 30, cùng với sự nâng trục của giải hội tụ nhiệt đới.
Mưa dông diện rộng cũng sẽ xảy ra tại khu vực.
Cùng với mưa, nền nhiệt độ cũng nhanh chóng giảm, cao nhất ngày vào khoảng 29 đến 32 độ.
Thời tiết mát mẻ, dễ chịu hơn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong những ngày tới trời nhiều mây.
Có mưa rào và rông.
Trong đó ngày 28 và ngày 29 có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Cần đề phòng gió giật mạnh ở vùng ven biển, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Từ chiều tối đêm nay sang đến ngày mai.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp nên trên khu vực các tỉnh Nam Trung Bộ sẽ có mưa lớn trên diện rộng.
Đặc biệt là khu vực các tỉnh ven biển sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Bà con nơi đây cần hết sức cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong mưa dông.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết từ ngày 27 đến ngày 29, trời nhiều mây, có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to và dông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ hai mươi.
Đến 30 độ, về đêm giảm xuống còn 20 đến 23 độ.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới tiếp tục duy trì mưa rông với lượng khá.
Thậm chí có nơi mưa vừa đến mưa to và rông.
Trong cơn dông có kèm các hiện tượng như lốc xoáy, dông sét và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày chỉ giao động xung quanh ngưỡng 32 độ.
Thời tiết nhìn chung tương đối mát mẻ, dễ chịu.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.